Thấy đôi nam nữ ngồi ven sông Hàn, hai đối tượng Nguyễn Văn Hoàng, trú tại quận Hải Châu.
Và Nguyễn Trần Bình Quý, chú tại quận Liên Triểu đã áp sát cướp giật điện thoại để trên ghế đá.
Rồi bỏ chạy nhưng bị lực lượng 911 truy đuổi và hạ gục.
Sáng nay thì lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng bàn giao hai đối tượng cho công an quận Hải Châu.
Để xử lý theo quy định.
Trước đó vào khuya ngày 5 tháng 6, một đôi nam nữ ở ghế đá đường Như Nguyệt, thành phố Đà Nẵng.
Ven sông Hàn đã bị Nguyễn Văn Hoàng áp sát, giật chiếc điện thoại đang để trên ghế đá.
Rồi chạy ra xe máy do Nguyễn Trần Bình Quý đang chở sẵn.
Lúc này tổ công tác số 1 lực lượng 911 làm nhiệm vụ tuần tra phát hiện sự việc đã khống chế được Hoàng.
Tiếp tục truy đuổi đến cầu Thuận Phước thì hạ gục, bắt giữ Quý khi thanh niên này đang chống đối lực lượng.
Theo hồ sơ thì cả hai đã có 4 tiền án trộm cắp và cướp tài sản, cố ý gây thương tích.
Quen biết nhau khi cùng thụ án tại trại giam.